Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 33 và các hội nghị cấp cao liên quan được đánh giá là một trong những kỳ hội nghị thành công nhất của ASEAN với 63 văn kiện được thông qua.
Trong đó, điểm nhấn quan trọng là các nước ASEAN, Trung Quốc và nhiều đối tác đều nhất trí việc sớm hoàn tất bộ quy tắc COC.
Việt Nam đã thể hiện là quốc gia tích cực, có trách nhiệm, đóng góp các sáng kiến, giải pháp thúc đẩy vai trò trung tâm của ASEAN, nâng cao vị thế của ASEAN trong khu vực và thế giới.
Hội nghị cấp cao ASEAN 33 và các hội nghị liên quan với các đối tác lớn gồm Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Hoa Kỳ, Nga, Ấn Độ, Australia là sự kiện lớn nhất trong năm của ASEAN.
Tham dự các hoạt động, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã phát biểu tại 18 hội nghị, phiên họp.
Có nhiều cuộc tiếp xúc song phương với Phó Tổng thống Hoa Kỳ, Tổng thống Chile, Hàn Quốc, Thủ tướng Australia, Canada, Malaysia, Quốc vương Brunei.
Tiếp lãnh đạo tập đoàn Sembcorp, tập đoàn là chủ đầu tư của 9 khu công nghiệp Việt Nam Singapore tại Việt Nam.
Cắt băng khai trương tuần lễ hàng Việt Nam, sự kiện duy nhất chỉ Việt Nam triển khai vào dịp này để quảng bá hàng hóa của Việt Nam.
Ngoài cái việc kiểm điểm lại những cái gì đã làm được ở trong năm ấy, thì các nhà lãnh đạo tập trung vào các cái vấn đề lớn đối với khu vực.
Đối với những các vấn đề mà nó ảnh hưởng cái môi trường mà nó tác động đến phát triển cũng như là an ninh của khối. Thế thì.
Với các cái vấn đề về tác định về phát triển thì liên.
Quan đến các nhà lãnh đạo tập trung rất là nhiều vào vấn đề cái chủ nghĩa bảo hộ mậu dịch đang tăng lên.
Căng thẳng thương mại giữa một số nước nó ảnh hưởng chung đến cả khu vực, đến cả toàn cầu.
Liên quan đến các vấn đề an ninh thì các nhà lãnh đạo phát biểu rất nhiều về các vấn đề về chống khủng bố, các vấn đề an ninh mạng.
các vấn đề an ninh mạng các vấn đề an ninh mạng các vấn đề an ninh mạng các vấn đề an ninh mạng
các vấn đề an ninh mạng các vấn đề an ninh mạng các vấn đề an ninh mạng các vấn đề an ninh mạng
Trong các bài phát biểu tại các hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần tự cường và sáng tạo ASEAN.
Cần tiếp tục được đẩy mạnh, đồng thời tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực đổi mới sáng tạo.
Để tận dụng tối đa cơ hội từ cách mạng 4.0, một thành công mang tính điểm nhấn của kỳ hội nghị lần này.
Chính là việc các nước ASEAN và Trung Quốc đã thống nhất sớm đạt được COC hiệu quả và thực chất.
Không chỉ tại hội nghị cấp cao ASEAN Trung Quốc mà các hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đều nhấn mạnh đến vấn đề Biển Đông.

Tiến trình thương lượng. Thủ tướng cũng nhất trí với các nhà lãnh đạo cần thúc đẩy đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP gồm 10 nước thành viên ASEAN và các nước Australia, Trung Quốc, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc, New Zealand.
Thủ tướng cho rằng đây là thời điểm để kết thúc đàm phán hiệp định.
Có thể nói, với hơn 25 hoạt động song phương và đa phương, chuyến tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 33 và các hội nghị cấp cao liên quan của Thủ tướng đã kết thúc tốt đẹp.
Tiếp tục truyền đi thông điệp về một ASEAN hòa bình, ổn định và tự cường, một khu vực rộng mở.
Trong những thành công của hội nghị lần này, sự đóng góp của Việt Nam là rất chủ động, tích cực, cụ thể và thiết thực.
Vừa góp phần nâng vị thế vai trò của ASEAN, vừa làm nổi bật hình ảnh, uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.